Trong gần một tuần trở lại đây, trên cánh đồng tại lòng chảo Mường Thanh, tỉnh Điện Biên xuất hiện loài cò nhạn quý hiếm nằm trong sách đỏ Việt Nam với số lượng cá thể lên tới hàng trăm con.
Địa phương này hiện đang triển khai nhiều biện pháp để bảo vệ loài chim cực kỳ quý hiếm này.
Đây là hình ảnh đàn cò nhạn xuất hiện tại địa bàn xã Thanh Luông, huyện Điện Biên.
Hàng trăm cá thể cò nhạn đang kiếm ăn trên những thửa ruộng vừa cày ải, đổ nước để ăn các loài động vật thủy sinh, cua, ốc và côn trùng.
Do đặc điểm khá dạn người, xuất hiện với số lượng lớn, cùng với đó việc nhiều người dân trên địa bàn còn chưa am hiểu về loại chim quý này.
Nên đàn cò nhạn rất dễ bị xâm hại đến số lượng và môi trường sống.
Nhận thức được giá trị tầm quan trọng của loài chim này, ngành kiểm lâm tỉnh Điện Biên đã tăng cường thực hiện các biện pháp để bảo vệ đàn cò nhạn.
Ngăn chặn người dân không vi phạm pháp luật Việt Nam và Công ước quốc tế bảo vệ chim di cư mà chính phủ Việt Nam đã cam kết.